Với nhân dân vùng khó khăn, đặc biệt là đồng bào dân tộc ở vùng sâu vùng xa.
Việc mua sắm được những mặt hàng thiết yếu phục vụ cho ngày Tết gặp rất nhiều khó khăn do cách trở về giao thông.
Đã trở thành truyền thống, từ nhiều năm nay ở tỉnh Quảng Trị, các doanh nghiệp đã triển khai chiến dịch đưa hàng bình ổn giá về tận địa phương.
Đã góp phần giải quyết vấn đề này cho người dân.
Xã A Túc, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị không phải là địa phương gặp nhiều khó khăn về giao thông.
Thế nhưng với đồng bào dân tộc Vân Kiều nơi đây, việc mua được muối ăn mứt Tết cũng như những mặt hàng thiết yếu khác.
Có khi phải đi bộ hết gần một ngày đường.
Những mặt hàng Tết đưa về tận trung tâm cụm xã như thế này với họ chẳng khác gì phiên chợ Tết.
Nhà mình ở xa cũng không có tiền nhiều, được mua hàng hóa giá rẻ ở ngay tại bản mình rất vui.
Không có nhiều tiền nhưng cũng mua sắm được hàng hóa đón Tết.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị, Tổng công ty Thương mại Quảng Trị là đơn vị được giao nhiệm vụ.
Triển khai bán hàng bình ổn giá cho nhân dân vùng sâu vùng xa.
Những ngày này, bà con nhân dân 17 xã thuộc các địa phương gặp nhiều khó khăn của tỉnh Quảng Trị.
Đã được mua hàng Tết với giá thấp hơn thị trường từ 3 tới 40% với tổng trị giá 20 tỷ đồng.
Trong đó 10 tỷ đồng được ngân sách của tỉnh hỗ trợ lãi suất trong 4 tháng.
Hơn 100 mặt hàng chủ yếu được sản xuất trong nước đảm bảo chất lượng.
Đã được đưa về phục vụ bà con nhân dân vùng khó khăn.
Chương trình bán hàng bình ổn giá sẽ được kéo dài cho đến hết ngày 29 Tết Đinh Dậu.
Thực sự có ý nghĩa giải quyết phần nào khó khăn của đồng bào.
Vùng sâu vùng xa.
Hoạt động này cũng góp phần ổn định thị trường, hạn chế tình trạng đầu cơ găm hàng.
Tăng giá đột biến ở khu vực nông thôn ngay trong dịp Tết Nguyên đán.